Đặc phái viên Hàn Quốc về các vấn đề hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Cùng với người đồng cấp Mỹ Sung Kim vào ngày hôm nay 5 tháng 6.
Đã tiến hành cuộc họp khẩn ở thủ đô Seoul chỉ vài giờ sau khi Bình Nhưỡng phóng thử.
Một loạt tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông.
Trước đó hôm 3 tháng 6, ông Sung Kim đã có cuộc tham vấn ba bên.
Với những người đồng cấp Hàn Quốc và Nhật Bản tại Seoul.
Nhằm thuyết phục Bình Nhưỡng chấm dứt các hành động khiêu khích và quay trở lại bàn đàm phán.
Ngay sau vụ thử vũ khí mới nhất của Triều Tiên, ba quan chức Hàn, Mỹ, Nhật đã tiến hành điện đàm.
Trong đó ba bên đều bày tỏ quan ngại về các động thái của Bình Nhưỡng.
Sau loạt phóng ít nhất 8 tên lửa của Triều Tiên sáng nay.
Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc cũng đã họp khẩn và tiếp nhận chỉ thị của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Về việc duy trì tư thế sẵn sàng và phối hợp phòng thủ chung với Hàn Quốc và Mỹ.
Bao gồm các cuộc tập trận phòng thủ tên lửa.